Tướng Công Thong Phong Chi Vít, Thứ trưởng Bộ An ninh Lào. Đánh giá tại hội nghị cho thấy, thời gian qua, mặc dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của thiên tai, dịch bệnh, nhất là dịch COVID-19.
Nhưng lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai thực hiện hiệu quả biên bản ghi nhớ.
Hai bên cũng đã phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia mỗi nước, an ninh biên giới hai nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam khẳng định hội nghị lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Mang tính chiến lược, định hướng hợp tác cho cả giai đoạn sắp tới nhằm góp phần ổn định an ninh chính trị.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc thực hiện nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Và xây dựng một cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định và phát triển.
Dịp này, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Trung tướng Công Thong Phung Vi Chít.
Ngày 28 tháng 11, tại Công an thành phố Cần Thơ, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác Đảng.
Công tác chính trị Công an Nhân dân 6 tháng cuối năm 2020 khu vực phía Nam.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Ban giám hiệu các trường Công an Nhân dân, lãnh đạo.
Công an 32 tỉnh thành khu vực phía Nam.
Tại hội nghị, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã phát biểu tham luận.
Tập trung vào một số vấn đề còn khó khăn, vướng mắc, bất cập về công tác Đảng, công tác chính trị thời gian qua.
Cũng như các kiến nghị đề xuất thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao những kết quả của cấp ủy.
Công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng nêu rõ, thời gian tới, cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Cần tiếp tục nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng về chính trị tư tưởng.
Coi đây là lĩnh vực công tác quan trọng hàng đầu nhằm xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Tổ chức các hoạt động sinh hoạt chính trị, đẩy mạnh phong trào thi đua, lập thành tích chào mừng Đại hội 13 của Đảng.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tổ chức quán triệt thực hiện sâu sắc nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và các nghị quyết Trung ương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu công an các đơn vị địa phương không ngừng đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp giáo dục chính trị tư tưởng.
Gắn công tác giáo dục chính trị tư tưởng với việc thực hiện công tác lựa chọn, đào tạo, bố trí, sắp xếp cán bộ.
Nhất là đối với cán bộ lãnh đạo, chỉ huy và thực hiện chế độ chính sách đối với cán bộ công bằng, minh bạch.
Chăm lo xây dựng, tuyển chọn, đào tạo đội ngũ cán bộ làm công tác đảng, công tác chính trị.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, có kiến thức, năng lực công tác ngang tầm nhiệm vụ. Là đơn vị có chức năng.
Từ những kết quả đạt được ở giai đoạn 1, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và Bộ Công an.
Tiếp tục tin tưởng giao cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiến hành điều tra giai đoạn 2 của vụ án.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố 17 vụ và 31 bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và mua bán trái phép hóa đơn, làm rõ toàn bộ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan.
Giữa cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đã có cái sự phối hợp hết sức chặt chẽ trong cái quá trình tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm và điều tra các vụ án hình sự.
Đặc biệt trong năm 2018 đến nay thì cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Trong việc xử lý vụ án đánh bạc, tổ chức đánh bạc đặc biệt lớn xảy ra ở nhiều địa bàn trên toàn quốc.
Có thể khẳng định rằng trong thời gian vừa qua, đặc biệt là đối với các chuyên án lớn.
Thì cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh.
Chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của Bộ luật Tố tụng trong việc bắt, tạm giữ, tạm giam và áp dụng các biện pháp tố tụng khác.
Không xảy ra các khiếu nại trong quá trình tiến hành tố tụng đối với vụ án.
Trong 5 năm qua, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh đã chủ động làm tốt.
Chức năng tham mưu cho Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo công tác phòng ngừa, điều tra, xử lý tội phạm thuộc thẩm quyền của cơ quan an ninh điều tra.
Trong đó đơn vị đã tập trung lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đó điều tra làm rõ 209 vụ với 742 đối tượng, kết thúc điều tra đề nghị xử lý 197 vụ với 671 đối tượng.
Hiện đang điều tra xác minh 12 vụ trên 71 đối tượng.
Quá trình điều tra, Phòng An ninh điều tra đã phát hiện ra nhiều sơ hở bất cập.
Trong công tác quản lý nhà nước về một số lĩnh vực, từ đó đã tham mưu ban giám đốc công an tỉnh.
Báo cáo Bộ Công an, đề xuất Chính phủ và các bộ ngành có liên quan kịp thời khắc phục.
Để có một cái sự vào cuộc và nâng cao cái nhận thức của mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng an ninh điều tra.
Thì trước hết là sự chỉ đạo của giám đốc nâng cái tầm mà cái nhận nhận thức về trách nhiệm cũng như là công việc mà được giao.
Và qua cái trách nhiệm.
Công việc đó thì cũng nâng cao cái nhận thức cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình điều tra.
Từ về tư tưởng, từ về cách thức làm việc, từ trong cái triển khai công việc.
Thì đều được ban giám đốc chỉ đạo một cách chặt chẽ và cụ thể.
Hai nữa là cũng là xác định được cái trách nhiệm của mình.
Cũng như là xác định được cái vị trí công việc được giao một cách nặng nề.
Nhưng là hết sức vẻ vang và hết sức quan trọng.
Và đó là cái mà để.
Lực lượng an ninh điều tra nâng cao cái nhận thức, nâng cao cái hiệu quả công tác.
Để đạt được những kết quả như trên.
Ngoài việc chú trọng đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ pháp luật.
Chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Cấp ủy, lãnh đạo đơn vị còn đặc biệt coi trọng việc tổ chức.
Và đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Trên cơ sở xác định rõ mục tiêu, nội dung, giải pháp.
Nhằm tổ chức thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua.
Phòng An ninh điều tra đã xây dựng kế hoạch, đề ra khẩu hiệu.
Và xác định các nội dung thi đua trọng tâm.
Đồng thời tổ chức phát động các đợt thi đua ngắn hạn gắn với các ngày lễ.
Ngày kỷ niệm lớn, các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước và của tỉnh.
Từ đó đã động viên cán bộ chiến sĩ phát huy khả năng sáng tạo.
Nâng cao trách nhiệm cá nhân trong công việc, đoàn kết.
Hiệp đồng trong công tác và chiến đấu, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại